Thưa quý vị, chiều nay bão số 10 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Hồi 16 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 14 độ Vĩ Bắc, 110,9 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển Quảng Ngãi đến Phú Yên khoảng 200 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 100 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km, đi vào đất liền các tỉnh Quảng Ngãi đến Phú Yên.
Sau đó suy yếu thành một vùng áp thấp.
Đến 16 h ngày 6 tháng 11, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên khu vực Tây Nguyên.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong đêm nay và ngày mai.
Gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Được xác định là từ vĩ.
Tuyến 12 đến 16 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 113 độ Kinh Đông.
Cụ thể, vùng biển phía tây của khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 4 cho đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Vùng biển từ Quảng Nam đến Ninh Thuận có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 3 cho đến 4 m.
Biển động rất mạnh.
Không chỉ gây gió mạnh trên biển, ngay từ chiều tối và đêm nay.
Trên đất liền ven biển phía Nam Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định và Bắc Phú Yên.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8.
Như vậy, chỉ trong chiều tối và đêm nay, hoàn lưu áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 10.
Sẽ đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Gió không quá mạnh nhưng nó cũng khiến một dọc các tỉnh từ Quảng Trị trở vào cho đến Ninh Thuận.
Cũng như khu vực các tỉnh Tây Nguyên có mưa vừa, mưa to trên diện rộng.
Trong đó ở các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định có mưa rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến là từ 250 cho đến 350 mm.
Ở khu vực Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Con Tum, Gia Lai và Phú Yên có mưa to.
Có nơi mưa rất to với tổng lượng mưa phổ biến là từ 100 cho đến 200 mm.
Trong khi đó, ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị nằm ở rìa xa phía bắc của hoàn lưu áp thấp.
Kết hợp thêm với không khí lạnh ở phía bắc dồn xuống.
Nên ở khu vực này cũng có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.